Cần tập trung khắc phục vấn đề giá thịt lợn, sách giáo khoa, giá nước sạch, quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Tiếp tục kiểm soát lạm phát, góp phần ổn định kinh tế vĩ mô, tạo sự ổn định và nền tảng thuận lợi.
Cho thu hút đầu tư, phát triển sản xuất kinh doanh, củng cố niềm tin của doanh nghiệp.
Của người dân vào công tác điều hành chung của chính phủ, kiên định mục tiêu kiểm soát lạm phát dưới 4%.
Đó là những ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại cuộc họp với Ban chỉ đạo điều hành giá vào sáng nay.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, 6 tháng đầu năm, các bộ ngành cơ quan đã phối hợp chặt chẽ.
Điều hành khá ăn ý, nhịp nhàng, chấp hành nghiêm những chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ để sử dụng các biện pháp.
Công cụ liên quan, cả vi mô và vĩ mô, tạo sự ổn định và nền tảng thuận lợi cho thu hút đầu tư, phát triển sản xuất kinh doanh.
Củng cố niềm tin của doanh nghiệp, của người dân vào công tác điều hành chung của chính phủ. Tuy là các đồng chí cũng không thấy cái sự lo lắng nào vì cả cung và cầu đều rất yếu Việt Nam, nhất là cầu thì rất thấp, như là các đồng chí nói. Nhưng mà chúng ta cũng thấy rõ là bối cảnh hiện nay cái sức ép tăng giá, lạm phát vẫn còn rất lớn. Đặc biệt là giá dầu thô, giá lương thực thực phẩm có xu hướng tăng.
Chúng ta kiên định mục tiêu kiểm soát lạm phát dưới 4% và chúng ta sẽ rất linh hoạt trong chỉ đạo điều hành.
Nhất là thời điểm, mức độ can thiệp của các công cụ chính sách để không ảnh hưởng đến mục tiêu phục hồi phát triển nền kinh tế.
Thủ tướng yêu cầu kiểm soát lạm phát, không thắt chặt chính sách tài khóa tiền tệ, yêu cầu điều hành giá đặt ra là kết hợp đồng bộ.
Hiệu quả, kịp thời các biện pháp vĩ mô, tài khóa, tiền tệ và các công cụ vi mô điều hành các mặt hàng cụ thể, nhất là.
Dầu, thịt lợn, các mặt hàng thiết yếu như y tế, giáo dục, lương thực, thực phẩm.
Tái đàn, tăng đàn và có một số địa phương đã hỗ trợ tăng đàn lợn như là Hà Nội.
Thứ hai là nhập lợn sống cân đối, nhập khẩu, đảm bảo vệ sinh, vân vân, dịch bệnh.
Và thứ ba là xử lý vấn đề giống lợn cho tốt để tái đàn đảm bảo.
Một con lợn mấy triệu bạc mà giá lợn, giá một con giống chỉ một trăm nửa thì làm sao có hiệu quả.
Nói cái chuyện đó để các anh khắc phục. Và thứ tư là quản lý tốt hơn khâu trung gian.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành, các địa phương luôn đồng hành, lắng nghe, thực sự cầu thị.
Hỗ trợ tạo mọi thuận lợi cho người dân doanh nghiệp, tiếp tục rà soát hoàn thiện các cơ chế chính sách.
Quy định của pháp luật để hỗ trợ sản xuất kinh doanh, góp phần giảm chi phí, giảm giá thành và giá bán sản phẩm.
Qua đó kiểm soát tốt lạm phát, ổn định vĩ mô.